Đứng đầu Vĩnh Thủy qua các thời kỳ, chúng tôi cảm nhận được rằng chính nghị lực phi thường cộng với tình yêu quê hương cao cả đã làm hồi sinh mảnh đất nghèo khó này.
Một không khí lao động hăng say lan tỏa khắp mảnh đất nghèo.
Năm sau, công tác quy hoạch đất đai ở Vĩnh Thủy hoàn tất.
Giao thông, thủy lợi và một số khu vực trọng yếu về phát triển kinh tế được hình thành.
Vĩnh Thủy trở thành đơn vị trọng điểm, là ngọn cờ đầu của huyện Vĩnh Linh trong việc quy hoạch, khắc phục hậu quả chiến tranh.
Và đó cũng là bước đi nền tảng, có ý nghĩa quan trọng cho quá trình phát triển về sau của vùng đất này.
Vào những năm 90, đời sống của người dân Vĩnh Thủy còn rất khó khăn.
Thậm chí tình trạng thiếu lương thực vẫn kéo dài.
Thách thức lại một lần nữa đặt lên trên đôi vai của những người đứng đầu.
Để trăn trở nhiều năm thì Đảng bộ đã ra được cái.
Nghị quyết là đẩy mạnh phát triển kinh tế vùng gò đồi và phát triển kinh tế toàn diện trên tất cả các lĩnh vực nông nghiệp.
Tôi cho đây là một cái nghị quyết phần này nó duy trì cho đến bây giờ.